Mới đây thì Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng đã đưa ra cảnh báo tình trạng kháng thuốc kháng sinh.
Ngày càng gia tăng và cũng nguy hiểm như là đại dịch COVID-19, thậm chí có nguy cơ đảo ngược.
Những tiến bộ y học trong một thế kỷ và đáng báo động đó là tỷ lệ kháng thuốc kháng sinh.
Ở Việt Nam chiếm tới con số là 40%, đứng thứ tư về tỷ lệ kháng thuốc ở các nước tại châu Á.
Thái Bình Dương, trong đó đặc biệt có một vài trường hợp kháng cả colistin.
Đó là một loại kháng sinh thế hệ mới nhất.
Bệnh nhân này được chuyển từ Ninh Bình lên khoa cấp cứu Bệnh viện Bạch Mai với chẩn đoán viêm phổi.
Nhưng điều trị ở tuyến dưới không đỡ, có nhiễm trùng, đáp ứng kháng sinh rất kém.
Vẫn phải sử dụng máy thở và thuốc vận mạch. Ở dưới tuyến dưới người ta đã dùng kháng sinh rồi, tuy nhiên có vẻ như không đáp ứng nhiều lắm với kháng sinh. Thì có nhiều các cái lý do để giải thích, nhưng một trong lý do đấy là cái tình trạng là kháng.
Kháng sinh. Bệnh nhân này thì chúng tôi thấy là khi cấy ra thì bệnh nhân ra được hai cái con vi khuẩn rất là kháng thuốc. Kháng thuốc xảy ra khi các loại vi sinh vật như vi khuẩn, virus trở nên miễn dịch với các loại thuốc điều trị bệnh do chúng gây ra.
Khiến những vết thương nhỏ và nhiễm trùng thông thường cũng có thể gây tử vong.
Chỉ tính riêng tại khoa cấp cứu A9 của Bệnh viện Bạch Mai, mỗi ngày tiếp nhận rất nhiều ca kháng kháng sinh.
Điều này đã có sự gia tăng đáng kể sau mỗi năm.
Như ngày xưa thì cái tỷ lệ mà những bệnh nhân kháng kháng sinh ấy mà chúng tôi nhận được từ tuyến dưới lên ấy thì là thỉnh thoảng mới gặp thôi.
Thì bây giờ ngay từ những cái bệnh nhân mà chuyển từ tuyến dưới lên cho chúng tôi thì chúng tôi cấy ngay từ lúc vào.
Chưa cần nằm với chúng tôi thì đã có rất nhiều các cái vi khuẩn kháng thuốc, nhiều các bệnh nhân vào và bệnh nhân thì là có thể vào một cái bệnh khác.
Nhưng do sau đó là nhiễm trùng lên và vi trùng kháng kháng sinh và bệnh nhân thì chết là do nhiễm trùng chứ không phải do cái bệnh chính người ta nhập viện.
Đấy là một cái điều rất là đáng tiếc.
Hậu quả thì đã rõ, việc kháng thuốc khiến cho việc điều trị trở nên khó khăn, giảm cơ hội sống cho bệnh nhân.
Mặc dù vẫn còn tình trạng bác sĩ kê đơn thuốc không hợp lý, vi khuẩn kháng thuốc lây truyền từ người này sang người khác trong các cơ sở khám chữa bệnh.
Nhưng một trong những nguyên nhân chính của tình trạng này đó là thói quen tự ý mua thuốc của người dân.
Có đến 90% kháng sinh được bán tại nhà thuốc không có hóa đơn.
Khi có những vấn đề bất ổn về sức khỏe thì cần đến các cơ sở y tế để khám bệnh.
Và để được các bác sĩ có chuyên môn khám để ra các cái chỉ định cho nó chuẩn.
Trong trường hợp cần thiết mà phải dùng kháng sinh thì người bác sĩ sẽ.
Lựa chọn kháng sinh cho người bệnh đúng, rồi người ta chọn được cái liều lượng nó phù hợp.
Rồi người ta quy định cái cách sử dụng làm sao cho nó hợp lý về đường dùng rồi.
Rồi thì cái thời gian dùng như thế nào để cho nó hợp lý, rồi theo dõi đánh giá như thế nào.
Thay đổi thói quen của người dân, đây chính là cụm từ dễ nói nhưng chưa chắc đã dễ làm.
Giảm tình trạng kháng kháng sinh, ngoài sự vào cuộc của ngành y và các cơ quan liên ngành.
Thì cái gốc của vấn đề vẫn nằm ở chính người dân.